Tại buổi làm việc với 14 bộ cơ quan về tình hình ban hành các văn bản quy định chi tiết luật pháp lệnh.
Và việc cắt giảm thực chất các điều kiện kinh doanh, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Tổ trưởng tổ công tác của Thủ tướng đã nhắc lại quan điểm của Chính phủ, Thủ tướng về vấn đề này.
Đó là Chính phủ, Thủ tướng luôn đặc biệt quan tâm tới công tác xây dựng thể chế, đôn đốc các bộ, cơ quan ban hành.
Các văn bản quy định chi tiết về việc cắt giảm, đơn giản hóa các điều kiện kinh doanh, thủ tục hành chính.
Theo Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng, thời gian qua các bộ ngành đã làm rất tích cực, quyết liệt.
Cắt giảm được 3.100 đăng ký kinh doanh, 6.700 thủ tục kiểm tra chuyên ngành, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp.
Tuy vậy, theo Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng, vẫn còn nhiều ý kiến cần xem xét thực chất các kết quả này.
Có việc chuyển từ tiền kiểm sang hậu kiểm trước khi thông quan, chứ không phải là xóa bỏ việc kiểm tra chuyên ngành.
Như Thủ tướng chỉ đạo.
Cũng có ý kiến nhận định kiểm tra chuyên ngành còn hình thức, việc sửa đổi các văn bản quy phạm pháp luật còn chậm.
Bên cạnh đó vẫn còn tình trạng một mặt hàng, sản phẩm chịu sự kiểm tra của nhiều đầu mối trong một bộ hoặc nhiều bộ.
Nhiều hiệp hội doanh nghiệp vẫn phản ánh các bộ ngành chưa tuân thủ chỉ đạo của Thủ tướng.